Số tiền trong người là không phải do phạm tội giết chỗ chị Nhi để có được. Do đó là hai đối tượng này tạm thời để loại khỏi diện hiểm nghi. Sàng lọc trên dưới là trên 30 đối tượng. Trong đó thì nổi lên nhất là đối tượng Cao Văn Càng có nhiều cái biểu hiện nghi vấn.
Thứ nhất là đối tượng này là người tiếp xúc với nạn nhân sau cùng.
Cái thứ hai là đối tượng Cao Văn Càng có biểu hiện bất minh về kinh tế.
Chẳng hạn như là đối tượng này là làm ở năm nhỏ có lương có 2 triệu đồng tháng, nhưng mà lại có nhiều thông tin là trả nợ cho rất là nhiều chủ nợ, số tiền lớn.
Đối tượng Cao Văn Càng sinh năm 1997, ngụ tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, trở thành nghi can số 1 của vụ án với nhiều biểu hiện bất minh.
Nhưng đây chỉ là những biểu hiện bất minh của tổ công tác xác định được. Còn để xác minh y có phải là hung thủ của vụ án hay không còn là chuyện khác.
Một chi tiết không thể bỏ qua trong vụ án này là chiếc chăn cuốn thi thể nạn nhân.
Đây là loại chăn có kích thước 2 m x 1m7, có hai mặt, một mặt màu đỏ, một mặt có in hình hoa văn bông hoa màu xanh.
Ban chuyên án nhận định loại chăn này thường được học sinh, sinh viên, những người làm thuê làm mướn hay sử dụng để lót trên giường nằm.
Và chiếc chăn này đã được sử.

Nếu như người quen của hung thủ đã từng đến nơi mà hung thủ thực hiện hành vi giết người thì có thể nhận ra được chiếc chăn quen thuộc này.
Ngay lập tức, một trinh sát được cử đi để tìm hiểu về vật chứng này.
Công tác phát động phong trào quần chúng, chúng ta phát hiện được cái tin là đối tượng Càng có một cái niệm màu đỏ có hình hoa văn gấu tương tự với cái niệm mình phát hiện ở cái khu vực hiện trường.
Đồng thời lúc này một nguồn tin cực kỳ quan trọng được cấp báo về cho cơ quan điều tra.
Đó là có người dân biết được Lê Nhật Triều là bạn rất thân đối với đối tượng Cao Văn Càng.
Có kể cho họ nghe về việc đến nhà Càng giúp chuyển đồ, có khả năng y nắm được một số tình tiết mới.
Hôm 17 tháng 10 là Càng có nhờ tôi chở đi chuyển đồ, dọn nhà trọ.
Thì một hồi cái có dọn cái niệm.
Càng kêu tôi đem đi bỏ, chở đi bỏ ở cầu Rạch Giá 2 đường Xuyên Á.
Rồi lên đây tôi mới biết là trong cái niệm đó là xác người ở trong.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã có trong tay đầy đủ chứng cứ, khẳng định Càng là đối tượng tình nghi số 1.
Nên tổ công tác xác định cần phải truy bắt nhanh.
Nếu không, hắn sẽ trốn sang địa phương khác hoặc vượt biên.
chiều ngày ba mươi tháng mười năm hai nghìn mười tám
Ban chuyên án đã nắm được thông tin y từ quê lên thành phố Rạch Giá nên đề ra phương án vây bắt.
Chốt chặn nhiều tuyến đường, khả năng đối tượng có thể tẩu thoát.
Nhận được thông tin là đối tượng Càng là sẽ đi lên Sài Gòn, đúng đã đặt xe rồi.
Sẽ lên Sài Gòn làm việc lâu dài chứ không về Rạch Giá nữa.
Thì báo cáo nhận được tin đó thì chúng tôi đã báo với lãnh đạo phòng, báo cáo ban chuyên án.
Thì lãnh đạo phòng đã phân công là tổ trinh sát chia làm 3 mũi. Ý kiến của thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra của một nhóm đối tượng thì lúc đó là sẽ hỏi công tác đối tượng Càng này là xuất thân trong một đối tượng rồi chúng ta đã áp dụng khống chế được đối tượng, không để đối tượng bắt đối tượng và dẫn giải chỗ quán cà phê này. Nhóm hai là. Tại cơ quan điều tra, Cao Văn Càng khai nhận đã giết chị Nhi để xù nợ. Trước đó, Càng làm chung với chị Nhi ở nhà hàng Năm Nhỏ. Năm 2016, Nhi nghỉ làm.

ý kiến của thủ tướng của quán xét vật trang của tổ chức sát chia làm ba mũi

Nhiệm cao của lực lượng công an tỉnh Kiên Giang.
đó là khi hai h amy của vindoo pholk thuộc

Trường ngay để nhanh chóng xác minh ban đầu là để báo cáo lãnh đạo. Thì khi mà đến hiện trường thì lực lượng ban đầu điều tra của công huyện thì xác định hiện trường xảy ra một cái khu vực vườn xoài hẻo lánh ở khu vực nông thôn. Ở khu vực này thì khá là yên lành, vắng người qua lại, dân cư thì thưa thớt. Thì hiện trường để lại là một nạn nhân là nam giới, lúc đó là chưa biết là ai, nghi vấn là vụ giết.
Trường thì chúng tôi phát hiện ra là trên người của nạn nhân thì có rất nhiều.